Trước hội đồng xét xử, các bị cáo đều đã thừa nhận có sai phạm cùng ban tổng giám đốc Mobifone trong việc thực hiện dự án này. Phiên tòa sẽ tiếp tục diễn ra trong buổi chiều nay với những liên quan đến một số bị cáo khác. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương đã tạm giữ hai đối tượng là Hồ Sĩ Quyết và Trương Văn Nam cùng quê ở huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An, hiện tạm trú tại thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương để điều tra về hành vi giết người.
Theo điều tra vào khoảng 22 h ngày 13 tháng 12, anh Ngô Minh Thái, chú tại tỉnh Bình Dương cùng với ba người bạn đang có mặt trước cửa nhà trọ tại đường Bình Chuẩn 67, phường Bình Chuẩn.
Lúc này Hồ Sĩ Quyết điều khiển xe máy chạy tới và đã xảy ra mâu thuẫn với Thái.
Quyết đã gọi thêm Trương Văn Nam cùng với hai người khác mang hung khí đến để đuổi đánh nhóm của Thái.
Trong lúc hỗn chiến, Thái đã bị nhóm của Quyết đâm gục tại chỗ, hai người khác cũng bị đâm gây thương tích nặng.
Sau khi gây án, Quyết và đồng bọn bỏ trốn khỏi hiện trường. Thái được người dân hỗ trợ đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Qua điều tra truy xét, lực lượng công an đã xác định các đối tượng gây án và thu giữ chiếc xe máy mà các đối tượng sử dụng.
Cho đến ngày 15 tháng 12, biết không thể trốn thoát, Quyết và Nam đã đến cơ quan công an đầu thú và hiện vụ việc đang tiếp tục được cơ quan công an điều tra xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Lừa đảo 40 người qua mạng, chiếm đoạt hơn 1 tỷ đồng, hai đối tượng vừa bị công an thành phố Hà Tĩnh bắt giữ.
Danh tính của hai đối tượng là Nguyễn Quốc Vũ sinh năm 1997, trú tại xã Thiệu Thượng, huyện Triệu Phong và Lê Văn Hiếu.
Sinh năm 1998, trú tại thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị.
Bước đầu, Vũ và Hiếu khai nhận từ tháng 3 năm 2000.
Vũ cùng Hiếu đã lên kế hoạch lừa đảo tiền của người dùng mạng xã hội, đặc biệt là nhắm tới những người có người thân đang du học hoặc là làm việc tại nước ngoài.
Cụ thể, Hiếu đặt mua trên mạng 3 thẻ ngân hàng BIDV có tên chủ tài khoản là Hoàng Tuấn Long.
Rồi cùng bàn bạc với Vũ tìm và chiếm đoạt các tài khoản Facebook cá nhân của người Việt đang sinh sống tại nước ngoài.
Rồi nhắn tin cho bạn bè, người thân.
Của chủ tài khoản nhờ chuyển tiền vào tài khoản tại ngân hàng do Vũ quản lý.
Sau đó Vũ đã chuyển tiền sang ba tài khoản có tên Hoàng Tuấn Long của Hiếu.
Còn Hiếu sẽ là người đi rút tiền tại các cây ATM.
Số tiền chiếm đoạt được Vũ nhận 80%, còn Hiếu nhận 20%.
Từ tháng 3 năm 2018 cho đến nay, Vũ và Hiếu đã đánh cắp 50 tài khoản Facebook để lừa gần 40 người và chiếm đoạt được số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Công an thành phố Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Quốc Vũ, Lê Văn Hiếu về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý những đối tượng có liên quan.
Ngay sau ngày đầu ra quân tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Lào Cai.
Phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lâm Đồng và Công an huyện Lâm Hà đã bắt giữ một đối tượng truy nã sau 13 năm bỏ trốn.
Năm 2006, đối tượng Phạm Trung Hiếu sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Phong Hải, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Đã có hành vi trộm cắp xe máy tại tổ 5 thị trấn Phong Hải, sau đó bỏ trốn khỏi địa phương.
Vào ngày 9 tháng 10 năm 2006, Công an huyện Bảo Thắng đã ra quyết định truy nã đối tượng Phạm Trung Hiếu.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Vào khoảng 13 h 45 phút ngày 16 tháng 12 năm 2019, tại phố Bồ Liêng, thị trấn Đinh Văn, huyện Lâm Hà.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lâm Đồng.
Và công an huyện Lâm Hà đã bắt giữ đối tượng Hiếu khi đang lẩn trốn tại nhà một người quen.
Trước đó vào năm 2015 và 2017, Hiếu đã bị Tòa án Nhân dân huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng xử hai án phạt tù.
Vì đã có hành vi trộm cắp tài sản.
Công an tỉnh Lào Cai đang hoàn tất hồ sơ.
Di lý đối tượng về địa phương để xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào tối ngày 16 tháng 12, nạn nhân cuối cùng bị mất tích khi tham gia trục vớt tàu Việt Sun Integrity.
Trên sông Lòng Tàu, huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 11 tháng 12 đã được tìm thấy.
Tại phao số 34 luồng hàng hải Sài Gòn Vũng Tàu.
Theo Cảng vụ Hàng hải Tp Hcm, nạn nhân được xác định là Đoàn Văn Hiếu.
Sinh năm 1983, quê ở Bà Rịa Vũng Tàu, được các lực lượng chức năng tìm thấy.
Tại hạ lưu phao 34 cách phao 200 mét.
Hiện lực lượng bộ đội biên phòng đã tiếp nhận và chờ bàn giao cho công an xã An Nghĩa, huyện Cần Giờ.
Trước đó vào khoảng 9 giờ ngày 11 tháng 12, nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Dịch vụ Hàng hải Thái Bình Dương đang tiến hành trục vớt container của tàu Vietsun Integrity.
Thì đã xảy ra tai nạn khiến ba người bị mất tích dưới sông.
Chiều ngày 11 tháng 12, thi thể nạn nhân Cao Văn Lĩ.
Sinh năm 1975, quê tại Kiên Giang, đã được tìm thấy gần khu vực chìm tàu.
Chiều tối ngày 12 tháng 12, thi thể nạn nhân thứ hai là Lê Đức Hòa.
Sinh năm 1986, quê tại huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định, được tìm thấy tại ngã ba Tắc An Nghĩa.
Vụ việc vừa phát hiện được hàng loạt các hố chôn chất thải lạ tại thôn Lai Sơn.
Xã Bắc Sơn, huyện Sóc Sơn, Hà Nội đang khiến nhiều người hoang mang.
Vị trí đổ chất thải lại ngay cạnh một nhà máy nước sạch.
Cung cấp cho hơn 800 nhân khẩu của vùng này cùng với một nhà trẻ.
Những chất thải này là gì và độ độc hại đến đâu?
Tất cả những câu hỏi này hiện vẫn chưa tìm được câu trả lời.
Tuy nhiên, phòng cảnh sát môi trường công an thành phố Hà Nội đã nhanh chóng xác định.
Được danh tính của thủ phạm thực hiện hành vi chôn chất thải lạ này.
Đối tượng Nguyễn Văn Cường là giám đốc Hợp tác xã Môi trường Xanh Bắc Sơn.
nguyễn văn cường khai nhận từ tháng năm năm hai nghìn mười chín
Trong quá trình chở vật liệu xây dựng đến khu vực xã Văn Môn.
Huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh, Cường nhìn thấy nhiều người dân nấu nhôm.
Có phát thải nhiều đống bột, bụi nhôm nên đã mua 7 tấn bột nhôm về bán kiếm lời.
Thế nhưng sau một tuần không có người mua.
Nên Cường đem số bột nhôm này đổ trộm xuống hai hố to.
Tại gò núi Sú, xã Bắc Sơn, huyện Sóc Sơn. Qua một thời gian đấu tranh thì chúng tôi cũng đã tập trung vào các cái tài liệu chứng cứ mà chúng tôi đã thu thập được. Thì cuối cùng là đối tượng Cường cũng đã thừa nhận các cái hành vi vi phạm. Thì sau đó thì đối tượng
Cường cũng đã khai toàn bộ cái quá trình để thực hiện cái việc mua cái chất thải ở đâu và về mục đích để làm gì.
Sau đó thì dẫn đến cái việc mà đối tượng Cường mang ra đổ tại cái lô đất nhà ông Đại.
Tại cái thôn Lai Sơn, xã Bắc Sơn, huyện Sóc Sơn.
Theo tìm hiểu của phóng viên, trên núi Sú có tất cả 11 hố chôn chất thải như thế này.
Đối tượng Nguyễn Văn Cường bước đầu mới khai nhận chỉ chôn có hai hố chất thải.
Sau đó đã đào lên để di chuyển sau khi bị người dân phát hiện.
Vậy với 9 hố còn lại sẽ được xử lý ra sao?
Hiện tại những cái còn 9 hố thì các cơ quan chức năng cũng đã tiến hành lấy mẫu giám định.
Và chúng tôi cũng sẽ tiếp tục đấu tranh làm rõ các hành vi vi phạm.
Nếu như xác định được các đối tượng có liên quan.
Vào tháng 8 năm 2019, một Sú, thôn Lai Sơn.
Phát hiện các vũng nước mưa sủi bọt.
Bốc hơi lên mùi nồng nặc và hắc rất khó chịu nên báo cho chủ đất là gia đình ông Đặng Văn Tư và Đặng Văn Đại.
Để kiểm tra, các gia đình này đã thuê máy xúc để khai quật và phát hiện nhiều bao tải chứa chất thải lạ màu đen.
Bốc mùi khó chịu được chôn dưới độ sâu 2 đến 3 mét, sau đó phủ đất lên trên. Toàn.
bốc hơi lên mùi nồng nặc và hắc rất khó chịu nên báo cho chủ đất là gia đình ông đặng văn đại
bốc hơi lên mùi nồng nặc và hắc rất khó chịu nên báo cho chủ đất là gia đình ông đặng văn đại
Về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.